Một đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng quy mô lớn với số tiền giao dịch mỗi tháng trên 40 tỷ đồng.
Vừa bị các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Trước đó, từ đầu năm 2022, qua công tác rà soát trên không gian mạng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk.
Phát hiện một đường dây đánh bạc trên địa bàn tỉnh quy mô lớn, hoạt động tinh vi, phức tạp.
Ngay sau đó, đơn vị này đã xác lập chuyên án để đấu tranh.
Sau một thời gian tích cực điều tra bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã đồng loạt tổ chức triệt phá đường dây trên.
Cán bộ chiến sĩ của phòng an ninh mạng đã tiến hành rà soát, nắm tình hình trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Và phát hiện được một cái đường dây cá độ bóng đá thông qua trang web bóng 88 để tham gia các hoạt động cá độ bóng đá.
Thì qua quá trình rà soát nắm tình hình, phòng an ninh mạng đã xây dựng được cái bộ khung của các cái đối tượng cá độ bóng đá.
Tại địa bàn tỉnh Đắk Lắk và từ đó sử dụng các biện pháp chuyên biệt nghiệp vụ để nắm bắt các di biến động của các đối tượng.
Các hoạt động của các đối tượng. Thì từ đó thì phòng an ninh mạng đã đề xuất với ban giám đốc cho phối hợp với phòng hình sự.
Để mà tiến hành triệt phá đường dây cá độ bóng đá này.
Đối tượng liên quan trong đường dây này đã được lực lượng công an đưa về trụ sở làm việc.
Đường dây là Lê Quốc Hoàng, 39 tuổi, trú tại phường Ia Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Bước đầu công an đã làm rõ đầu năm 2022, Hoàng mua một tài khoản cá độ bóng đá trên mạng của một đối tượng không rõ lai lịch.
Ở tp hcm, sau đó Hoàng về chia nhỏ thành nhiều tài khoản rồi giao cho các đối tượng trong đường dây.
Hàng ngày thông qua trang mạng bóng88.com, các đối tượng đã tổ chức cá độ bóng đá với các con bạc trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Trong quá trình chơi với anh em ngoài đường có quen Kiên.
Tra xác định mỗi tháng đường dây này tổ chức cá độ với số tiền giao dịch lên đến trên 40 tỷ đồng và hiện vụ án đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục.